Dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 44.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nghe báo cáo về tình hình thi hành luật, hiến pháp, pháp lệnh.
Nghị quyết của Quốc hội, kết quả rà soát văn bản quy phạm pháp luật và kết quả giám sát của Hội đồng.
Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội về việc ban hành văn bản quy phạm pháp luật trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14.
Báo cáo thẩm tra của Ủy ban Pháp luật cho thấy tổng số văn bản đã được Chính phủ.
Các bộ, cơ quan ngang bộ tiến hành rà soát là rất lớn, gồm 8.779 văn bản quy phạm pháp luật được.
Ban hành đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2020, còn hiệu lực thuộc thẩm quyền ban hành của các cơ quan.
Từ cấp bộ trở lên. Qua đó đã phát hiện nhiều nội dung quy định trong các văn bản có mâu thuẫn.
Chồng chéo hoặc bất cập, không còn phù hợp với thực tiễn. Hiện vẫn còn 32 trên 103 văn bản nợ chưa ban.
Hành, trong đó có 6 văn bản đã chậm hơn một năm. Thường trực Ủy ban Pháp luật cho rằng.
Trường hợp cụ thể còn nợ đọng văn bản cần phải làm rõ tại sao nợ đọng, đề nghị chính phủ có chế.
Tài xử lý trách nhiệm nghiêm khắc hơn theo đúng yêu cầu của nghị quyết số 67 của Quốc hội.
Không nên coi việc không xem xét khen thưởng là hình thức xử lý trách nhiệm.
Đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội tăng cường thực hiện công tác kiểm tra, rà soát văn bản quy phạm.
Pháp luật, xử lý nghiêm túc đối với các văn bản có nội dung mâu thuẫn, chồng chéo, không còn phù hợp.
Để bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ, công khai, minh bạch và khả thi của hệ thống pháp luật.